Đầu tháng 9 năm 2015, Công an huyện Công Trro nhận được tin báo hai anh em ông Đinh Kri và Đinh Alex sống tách biệt trong rừng sâu.
Công an huyện đã cùng chính quyền địa phương tuyên truyền giải thích để bà con trong làng hiểu.
Đồng thời cử cán bộ vào rừng gặp vận động hai anh em ông Đinh Cri quay về.
Hiện nay, họ đã có cuộc sống ổn định, những nghi kỵ về ma lai thuốc thư đã được đẩy lùi. Nên là tôi cũng phải trở lại là ở xây dựng ở trong làng, vì gia đình không có, vợ con cũng không có, nhưng mà tôi cũng ráng thôi, nên là cũng không đi đâu nữa. Còn đây là Đinh Siêu, 26 tuổi.